Liên kết để cùng tạo nên sức mạnh của cộng đồng doanh nghiệp Việt, thương hiệu Việt là yếu tố quan trọng để vượt qua thách thức cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Đây là nhận định được đưa ra tại tọa đàm Kết nối thương hiệu Việt do tạp chí Nhà đầu tư vừa tổ chức tại Hà Nội.
Theo các chuyên gia, trong thị trường ngày càng mở và sự cạnh tranh ngày càng gay gắt, thương hiệu trở thành yếu tố tiên quyết giúp sản phẩm và dịch vụ của doanh nghiệp chiếm lĩnh thị trường, giúp khách hàng nhận diện được doanh nghiệp.
Chính vì vậy, so với trước đây, các doanh nghiệp Việt Nam đã quan tâm nhiều hơn đến việc xây dựng và quảng bá thương hiệu.
Để xây dựng một thương hiệu thành công, cần phải ứng dụng công nghệ thương hiệu Việt như phát triển doanh nghiệp công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp, gia tăng tốc độ chuyển đổi số trong các lĩnh vực kinh doanh ngành hàng.
Kết nối giữa cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp và người dân, tiếp cận từ ngành hàng chủ lực đến sản phẩm chủ lực, đến thương hiệu chủ lực làm đầu tàu phát triển.